Nghị định 146 của Chính phủ có quy định đến năm 2020, Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ phải hoàn thành việc cấp thẻ bảo hiểm y tế điện tử cho người dân.
Việc ứng dụng thẻ bảo hiểm y tế điện tử sẽ là bước đột phá của công tác hiện đại hóa hành chính ngành bảo hiểm xã hội, cải thiện môi trường kinh doanh của Việt Nam.
Chuyển đổi sang thẻ bảo hiểm y tế điện tử trong tương lai được nhận định sẽ mang lại lợi ích lớn cho tất cả các bên liên quan như người tham gia bảo hiểm y tế, cơ sở khám chữa bệnh và cơ quan bảo hiểm xã hội.
Người tham gia bảo hiểm y tế đã có thẻ giấy sẽ được cơ quan bảo hiểm y tế xã hội chủ động chuyển đổi sang thẻ điện tử và không yêu cầu phải lập bổ sung hồ sơ, không cần mang giấy tờ tùy thân mà có thể thực hiện xác thực nhân thân bằng thông tin sinh trắc học như vân tay, khuôn mặt.

Gian tới là rất thuận lợi.